Quý vị thân mến, cho tới thời điểm hiện tại, chúng ta vẫn chưa biết nhiều về biến thể mới Omicron.
Nhưng một số ý kiến cho rằng thời gian ủ bệnh sau khi nhiễm biến thể Omicron.
Có thể ngắn hơn so với các biến thể khác.
Giới khoa học vẫn đang nỗ lực nghiên cứu để thu thập các dữ liệu về biến thể Omicron.
Của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
Tới thời điểm hiện tại, chúng ta vẫn chưa biết nhiều về biến thể mới xuất hiện này.
Nhưng có một số ý kiến cho rằng thời gian ủ bệnh sau khi nhiễm biến thể Omicron.
Có thể ngắn hơn so với các biến thể từng biết tới trước đó.
Thời kỳ ủ bệnh là khoảng thời gian giữa thời điểm một người nào đó tiếp xúc.
Với các tác nhân gây bệnh là thời điểm họ xuất hiện các triệu chứng bệnh.
Một số mầm bệnh có thời gian ủ bệnh rất ngắn.
Song một số khác lại có thời gian ủ bệnh rất dài.
Thời gian ủ bệnh có thể ảnh hưởng tới mức độ theo dõi sự lây lan của dịch bệnh.
Đối với bệnh COVID-19, Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ cho rằng.
Thời gian trung bình để một người tiếp xúc với virus và xuất hiện các triệu chứng bệnh.
Là 4 đến 5 ngày, mặc dù quãng thời gian này có thể kéo dài đến 14 ngày ở một số trường hợp.
Theo CDC, một nghiên cứu đã cho thấy ở hầu hết người mắc COVID-19 có biểu hiện triệu chứng.
Các dấu hiệu mắc bệnh của họ sẽ xuất hiện trong vòng 11 ngày rưỡi.
Trong khi đó, Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết.
thời gian ủ bệnh của covid mười chín trung bệnh là bốn năm ngày

Khoảng 5 đến 6 ngày, song cũng có thể kéo dài tới 14 ngày.
Gần đây, một số báo cáo cho rằng biến thể Omicron có thể có thời gian ủ bệnh ngắn hơn.
So với các biến thể trước đó.
Vào ngày 6 tháng 12, Bộ trưởng Y tế Anh Sajid Javid cho biết.
Những phân tích gần đây của cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh cho thấy khoảng thời gian.
Từ lúc phơi nhiễm đến lúc phát bệnh do biến thể Omicron có thể sẽ ngắn hơn so với biến thể Delta.
Ngoài ra, các kết quả phân tích đối với hơn 100 người liên quan đợt bùng phát.
Chuỗi lây nhiễm biến thể Omicron tại một bữa tiệc Giáng sinh ở Na Uy vào tháng trước.
Cho thấy phần lớn trong họ đã bị nhiễm virus.
Các phân tích cho rằng, giả sử những người tham gia bị nhiễm bệnh tại bữa tiệc.
Thì thời gian ủ bệnh trung bình của họ là 3 ngày.
Các nhà khoa học nhấn mạnh khoảng thời gian này ngắn hơn so với các báo cáo trước đó.
Về biến thể Delta cũng như các biến thể trước đó của.